Vâng, Chủ tịch UBND thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi cho biết, thành phố sẽ khởi động chiến dịch tiêm vaccine từ nay cho đến ngày 15 tháng 9 để sớm đạt độ phủ vaccine cao.
Chuẩn bị cho chính sách cấp thẻ xanh vaccine khi mở cửa bước vào trạng thái bình thường mới và nhóm các chuyên gia y tế kinh tế đang nghiên cứu việc này.
Đề xuất này nhanh chóng nhận được sự quan tâm của đông đảo người dân và đây cũng là chủ đề được đông đảo cư dân mạng bình luận phân tích trên các diễn đàn. Mời quý vị cùng theo dõi.
Mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã có buổi làm việc với tổ công tác đặc biệt của chính phủ do Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam chủ trì về tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Tại buổi làm việc, Chủ tịch UBND thành phố Phan Văn Mãi cho biết, thành phố đã lập tổ công tác xây dựng kế hoạch phòng chống dịch COVID-19 và phục hồi kinh tế sau ngày 15 tháng
Thành phố có đề xuất thẻ xanh COVID-19 sẽ đề ra những tiêu chí cụ thể. Hiện đã giao cho các nhóm chuyên gia y tế, chuyên gia kinh tế thiết kế vấn đề này.
Thông tin này ngay lập tức nhận được sự quan tâm của dư luận và cộng đồng mạng, bởi đây đang là nhu cầu thật sự cần thiết trong thời điểm hiện nay.
Kế hoạch mở.
Cửa đang từng bước bắt đầu, mong mọi thứ suôn sẻ.
Rất mong lãnh đạo thành phố có ý kiến chỉ đạo và hỗ trợ những người đã tiêm đủ hai mũi vaccine được phép đi làm trở lại.
Mong sớm nghiên cứu hoàn thành và sớm thực hiện.
Cấp thẻ xanh vaccine là cần thiết, nhưng cần song hành cùng xét nghiệm để cách ly kịp thời nguồn lây.
Chia sẻ với báo chí, Chủ tịch UBND thành phố cho rằng sau ngày 15 tháng 9, công sở.
Các hoạt động kinh tế.
Dịch vụ vận tải muốn mở lại phải đáp ứng các điều kiện an toàn.
Các hoạt động siêu thị, trung tâm thương mại sẽ mở dần theo mức độ an toàn, mở tới đâu, quản tới đó.
Hơn lúc nào hết, Việt Nam đang tập trung mọi nỗ lực nhằm bảo đảm dịch bệnh COVID-19 không tiếp tục lây lan.
Song song với đó là phục hồi kinh tế.
Trong bối cảnh này, nhiều cư dân mạng cho rằng việc cấp thẻ xanh vaccine có thể là cơ sở để cuộc sống trong giai đoạn bình thường mới.
Sớm ổn định và thuận lợi khi đại dịch vẫn đang tiếp diễn.
Nhiều cư dân mạng còn nêu lên những ý kiến đóng góp cho đề xuất này.
Rất cần để kiểm soát tình hình dịch bệnh còn phức tạp, tuy nhiên cần đơn giản bớt thủ tục.
Để triển khai công tác cấp thẻ xanh vaccine, thành phố cần đẩy nhanh tốc độ cập nhật mũi tiêm vaccine trên sổ sức khỏe điện tử để thuận lợi cho người dân và chính quyền.
Cần áp dụng các giải pháp về công nghệ để theo dõi chính xác sự di chuyển của người dân.
Cũng như đáp ứng các tiêu chuẩn về quyền riêng tư và bảo mật dữ liệu.
Tại cuộc họp của tổ công tác tổ chức cung ứng và tiêm vaccine ở thành phố Hồ Chí Minh.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Dương Anh Đức cũng nói rằng.
Lúc này, vaccine là ưu tiên hàng đầu với chính sách thẻ xanh vaccine đang nghiên cứu.
Thành phố cần sớm phủ vaccine mới có thể mở cửa, duy trì kinh tế.
Những người đã tiêm 1 đến 2 mũi sẽ được nới lỏng giãn cách xã hội.
Các F0 khỏi bệnh thuộc nhóm hoãn tiêm trong vòng 6 tháng.
Thời gian tới, nhóm này sẽ được xếp tương đương người đã tiêm hai mũi vaccine để tham gia các hoạt động.
Ngành y tế cần thiết kế lại giấy ra viện như một dạng xác nhận và đưa lên hệ thống.
Có thể thấy rõ những lợi ích thiết thực của việc cấp thẻ xanh vaccine mang lại.
Trong bối cảnh đại dịch COVID-19 vẫn tiếp tục diễn biến phức tạp.
Tuy nhiên, cư dân mạng cho rằng để sáng kiến này có thể đạt được hiệu quả.
Trong việc thực hiện mục tiêu kép vừa phát triển kinh tế.
Và phòng chống dịch COVID-19 đòi hỏi cần thực thi các giải pháp đi kèm.
Một cách đồng bộ, với thái độ thận trọng và quyết tâm ở mức cao nhất.
Bạn nghĩ sao về việc đề xuất cấp thẻ xanh vaccine?
Hãy để lại bình luận và chia sẻ ý kiến của mình với chúng tôi.
trên fanpage của truyền hình công an nhân dân